Ngày hôm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Cục Phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng.
Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán, Lãnh sự quán Việt Nam tại Campuchia và tổ chức Vì trẻ em rồng xanh.
Công an tỉnh Sơn La đã giải cứu và tiếp nhận hỗ trợ một nạn nhân sinh năm hai nghìn.
Trú tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La là nạn nhân bị lừa bán sang Campuchia để bóc lột sức lao động.
Trước đó vào ngày 18 tháng 7, đồn biên phòng Nậm Lạnh, Bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La.
Tiếp nhận đơn trình báo của bố nạn nhân về việc con trai bị lừa bán sang Campuchia.
Và các đối tượng yêu cầu phải chuyển tiền 120 triệu đồng để bồi thường hợp đồng mới nhận được con trai về.
Sau khi tiếp nhận đơn trình báo, lực lượng chức năng đã tiến hành điều tra xác minh.
Đến ngày 2 tháng 8, đơn vị chức năng của tỉnh Sơn La đã tiếp nhận và giải cứu thành công nạn nhân nói trên.